Tối ngày 30 tháng 11, Đại hội Thể thao Đông Nam Á đã chính thức diễn ra lễ khai mạc tại Philippines.
Lễ khai mạc SEA Games 30 được tổ chức trong khu tổ hợp thể thao Philippines Arena Complex.
Cách thủ đô Manila khoảng 30 km về phía bắc.
Với sức chứa 55.000 chỗ ngồi cùng tổng diện tích 140 ha, đây là khu thi đấu trong nhà lớn nhất thế giới.
Lễ khai mạc SEA Games 30 với chủ đề chính là âm nhạc.
Bên cạnh đó, những màn trình diễn văn hóa giàu bản sắc của Philippines được biểu diễn trên sân khấu.
Tham dự lễ khai mạc có Tổng thống Philippines, ông Rodrigo Duterte.
Cùng với nhiều quan chức chính phủ Philippines, Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á và các quan khách quốc tế.
Quốc ca của Philippines được trình bày bởi ca sĩ Misa Lucha của nước chủ nhà.
Sau lễ mở màn, 11 đoàn thể thao của 11 quốc gia tại khu vực Đông Nam Á tiến ra sân khấu chính.
Đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games 30 do ông Trần Đức Vấn.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thể dục.
Thể thao làm trưởng đoàn với 856 thành viên.
Trong đó có 568 vận động viên tham gia tranh tài ở 43 trên 56 môn thi của đại hội.
Sea Games 30 diễn ra từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12 năm 2019.
Đây là đại hội thể thao lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Nhằm tăng cường tinh thần đoàn kết, hữu nghị giữa các quốc gia trong khu vực.